Do nợ thuế cá nhân nên bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam bị cấm xuất cảnh.
Ngoài ra, trường bị đình chỉ tuyển sinh năm học.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Út Em đã ký kết nhiều loại hợp đồng dưới hình thức vay vốn với một số phụ huynh và không tính lãi suất.
Khi học sinh dừng học thì trường sẽ trả lại số tiền đã vay trong thời gian nhất định.
Tuy nhiên dù đã đến hạn nhưng Trường không trả tiền theo điều khoản của hợp đồng.
Theo Công an thành phố thì hợp đồng vay vốn ký kết giữa nhà trường và phụ huynh là hợp đồng dân sự.
Không có nội dung ràng buộc trách nhiệm giữa các bên nên chưa có cơ sở để điều tra vụ việc.